Năm 2017, lực lượng thanh tra của Tổng cục Đường bộ đã kiểm tra hơn 261.700 xe tải.
Phát hiện hơn 28.000 xe vi phạm chở quá tải trọng, tước giấy phép 9.470 xe.
Thu về cho ngân sách nhà nước hơn 350 tỷ đồng.
Theo đánh giá của Tổng cục Đường bộ, tình trạng xe quá tải tuy đã giảm.
Nhưng vẫn còn diễn biến phức tạp, không thể giải quyết rứt điểm nếu các địa phương không vào cuộc quyết liệt.
Đặc biệt là từ khi không còn sự phối hợp giữa hai bộ giao thông vận tải và công an.
Thì tình hình xe chở quá tải trọng có chiều hướng tăng trở lại.
Báo cáo tại hội nghị tổng kết, Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho rằng tình trạng xe quá tải có xu hướng tăng trở lại.
Tại một số địa phương là do một số địa phương đang sắp xếp lại lực lượng tại trạm kiểm soát tải trọng xe lưu động.
Lực lượng cảnh sát giao thông không phối hợp với thanh tra tại các trạm.
Do đó, công tác kiểm soát tải trọng tại các trạm kém hiệu quả.
Đặc biệt, chính quyền các địa phương vẫn còn thiếu quyết liệt.
Chưa thực sự gắn trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác chỉ đạo kiểm soát xe tải.
đại diện tổng cục đường bộ khẳng định
nếu địa phương vào cuộc quyết định
Nếu địa phương vào cuộc quyết liệt cùng với đưa vào hoạt động trạm cân tự động trên hệ thống quốc lộ.
Thì hiệu quả kiểm soát tải trọng sẽ cao.
Trước mắt trong năm 2018, Tổng cục Đường bộ, Bộ Giao thông Vận tải.
Đưa vào hoạt động hệ thống trạm cân tải trọng trên hệ thống quốc lộ 1 để kiểm soát chặt chẽ.